Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã nghiêm túc kiểm điểm theo gợi ý của Bộ Chính trị về những hạn chế, thiếu sót trong công tác bổ nhiệm cán bộ tại Sở Lao động, Thương binh và Xã hội, đồng thời tập trung khắc phục những khuyết điểm đã được chỉ ra. Ban Thường vụ Tỉnh Hải Dương rất là nhanh chóng, có những cái giải pháp rất kịp thời. Trước hết là đã
Điều chuyển cán bộ nhanh chóng được triển khai. Đồng chí Phạm Văn Mạnh, Phó Giám đốc Sở Nội vụ nhận quyết định điều động về công tác tại Sở Khoa học và Công nghệ.
Mười năm công tác trong lĩnh vực tổ chức cán bộ, hơn ai hết, đồng chí thấu hiểu quyết định của Ban Thường vụ và vui vẻ chấp hành.

Đồng thời với việc nghiêm túc kiểm điểm, xử lý trách nhiệm tập thể, cá nhân có liên quan.
Và khẩn trương khắc phục tình trạng vượt số lượng cấp phó.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã ban hành thông báo kết luận số 400.
Về điều kiện tiêu chuẩn số lượng và trình tự bổ nhiệm.
Bổ nhiệm lại chức vụ trưởng phòng, phó trưởng phòng trong các cơ quan chuyên môn.
Cơ quan hành chính thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh và Ủy ban Nhân dân cấp huyện.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã ban hành nhiều quy định về bổ nhiệm luân chuyển cán bộ.
Trong đó có quy định mỗi phòng ở các sở, ngành và phòng thuộc Ủy ban Nhân dân huyện.
Có không quá hai phó trưởng phòng, trừ những trường hợp đặc biệt, đặc thù thì có không quá ba phó trưởng phòng.
Sự chỉ đạo tập trung khắc phục những hạn chế thiếu sót trong công tác cán bộ trên.
Mang lại những chuyển biến bước đầu khả quan.
Tỉnh ủy Hải Dương đã chú trọng tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Song quá trình đổi mới, sắp xếp bộ máy của hệ thống chính trị theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6.
Đòi hỏi các cấp ủy Đảng của tỉnh Hải Dương nhiều quyết tâm và nỗ lực hơn.
Trong tinh gọn đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Bởi đây không đơn thuần là giảm số lượng cấp phó một cách cơ học.
Mà cao hơn, đòi hỏi bức thiết hơn là phải tạo chuyển biến mạnh mẽ về chất lượng đội ngũ cán bộ.
Năm 2017, báo chí tiếp tục phản ánh 8 trường hợp cán bộ được bổ nhiệm là người nhà, người thân.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của huyện Kim Thành.
Đoàn giám sát kiểm tra kỹ và ghi nhận các trường hợp này đều bảo đảm quy trình, điều kiện, tiêu chuẩn quy định.
Các cán bộ được bổ nhiệm đều hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng đã yêu cầu các cơ quan có liên quan tiến hành điều chuyển.
Nhằm tạo ra sự đồng thuận cao trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Tháng 1 năm 2018, đồng chí Nguyễn Kim Diện được luân chuyển về huyện Kim Thành.
Nhậm chức Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy.
Trước đó, trong đợt rà soát số lượng cấp phó, đồng chí là Phó Giám đốc Sở Nội vụ.
Được điều chuyển sang làm Chủ tịch Hội Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật tỉnh.
Việc luân chuyển công tác đã mở ra cho đồng chí nhiều cơ hội, thử thách.
Để rèn luyện, học tập và hoàn thiện bản thân, nhất là trong hoạt động lãnh đạo quản lý và điều hành công việc.
Hiện đồng chí cùng Ban Thường vụ Huyện ủy Kim Thành đang đứng trước thách thức của quá trình tinh giản bộ máy.
Đã hợp nhất và đi vào hoạt động từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Thì lộ trình của tỉnh quy định là đến hết năm 2000.
Thì có một đồng chí chánh văn phòng và ba đồng chí phó chánh văn phòng.
Thì có nghĩa là chúng tôi phải bố trí sắp xếp hai đồng chí phó chánh văn phòng.
Và lộ trình thì chắc là trong vòng quý 1 năm 2019.
Xây sang đầu quý 2 là chúng tôi là cơ bản là sắp xếp, điều động, bố trí cán bộ cho phù hợp.
Sự khẳng định tự tin của lãnh đạo huyện Kim Thành trong bố trí số lượng cấp phó dôi dư.
Là minh chứng cho sự chủ động của tỉnh Hải Dương trong quán triệt và tổ chức thực hiện nghị quyết 18.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Trong khi chờ chính phủ sửa đổi, bổ sung ban hành nghị định quy định về tổ chức.
Bộ máy của các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện, tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo hạn chế số lượng cấp phó cơ quan đơn vị theo hướng.
Đối với các sở ban ngành thuộc tỉnh, không xem xét kiện toàn bổ sung cấp phó khi cơ quan đơn vị đã có hai cấp phó.
Trừ một số nơi do đặc thù công việc hoặc sắp tới có người nghỉ hưu thì mới xem xét cho kiện toàn đủ ba cấp phó.
Đối với cấp trưởng, cấp phó phòng thuộc cấp huyện, sở ngành, tạm dừng bổ nhiệm mới.
Đối với những nơi khuyết cấp trưởng hoặc không còn cấp phó mới xem xét từng trường hợp cụ thể để bổ nhiệm.
Chủ trương đó đã tạo thuận lợi cho các cơ quan, đơn vị có dư địa trong công tác cán bộ.
Vấn đề đặt ra là cấp ủy các cấp cần thực hiện nghiêm túc khâu đánh giá theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4.
Để qua đó có thể lựa chọn, bố trí, sử dụng cán bộ phù hợp.
Văn phòng huyện ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân huyện chính thức đi vào hoạt động hơn nửa tháng thực hiện.
Chúng tôi thấy là anh em cán bộ, công chức, nhân viên, người lao động văn phòng rất là vui mừng, phấn khởi, tự tin.
Sẵn sàng thực hiện tốt đề án của Trung ương, của tỉnh và kế hoạch của Ban Thường vụ Huyện ủy.
Và trên cơ sở sắp xếp bộ máy tinh giản, hiệu quả, hiệu lực.
Chúng tôi tiếp tục đoàn kết cùng với anh em cán bộ, công chức, chuyên viên, nhân viên văn phòng.
Sẽ quyết tâm tham mưu phục vụ.
Thực hiện tốt công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương.
Hiện nay là chúng tôi đang được bố trí là gồm có một chánh văn phòng.
Phụ trách chung và 5 phó chánh văn phòng.
Theo đề án đến năm 2021 là chúng tôi còn 3 phó chánh văn phòng.
Thì tôi cũng rất là mong muốn là ban tổ chức cũng như là lãnh đạo các cấp.
Quan tâm theo cái năng lực của từng đồng chí lãnh đạo.
Để phân công phù hợp.
Với cái nhiệm vụ mà chúng tôi đang đảm nhiệm.
Tinh thần trách nhiệm cùng tâm lý mong đợi được đánh giá đúng năng lực, phẩm chất của mỗi cán bộ công chức.
Đã và đang đặt ra yêu cầu cấp ủy, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị.
Bảo đảm thực hiện quy trình cán bộ công khai, minh bạch và dân chủ.
Tới đây, khi nghị định mới của chính phủ về tổ chức bộ máy được ban hành.
Sẽ đưa số cấp phó về đúng số lượng quy định.
Đồng thời, thực hiện nghị quyết 18 về việc sắp xếp, đổi mới bộ máy sẽ khẩn trương và quyết liệt hơn.
Trước tình hình đó, Ban Tổ chức Tỉnh ủy Hải Dương tham mưu đề xuất xây dựng giải pháp.
Nhằm khắc phục những hạn chế tiêu cực, chạy chức, chạy luân chuyển trong công tác cán bộ.
Hiện nay chúng tôi đang xây dựng một cái bộ tiêu chí tiêu chuẩn.
Để quy định rõ cái tiêu chuẩn chức danh đối với cấp phó ở các cơ quan đơn vị.
Nó phù hợp với năng lực, trình độ chuyên môn, nó phù hợp với kinh nghiệm công tác, phù hợp với vị trí việc làm.
Sau khi mà xây dựng xong cái bộ tiêu chuẩn chức danh đó thì chúng tôi sẽ xây dựng cái quy trình.
Để lựa chọn, sàng lọc lựa chọn từ số lượng các đồng chí phó hiện nay đang có.
Để giữ lại những đồng chí nào có năng lực tốt nhất.
Và đưa những đồng chí nào năng lực kém hơn.
Cái thời gian công tác còn dài hơn để trở thành chuyên viên.
Hiện nay, cấp phó sở ban ngành tỉnh Hải Dương có 5 trên 35 cơ quan có một cấp phó.
Bốn trên 35 cơ quan có hai cấp phó, 16 trên 35 cơ quan có ba cấp phó.
Đối với cấp phòng và tương đương thuộc huyện, thị xã, thành phố và các sở.
Còn tồn tại tình trạng số lượng cấp phó vượt quy định do quá trình sáp nhập, hợp nhất một số cơ quan tổ chức.
Cụ thể như Ban Tổ chức Tỉnh ủy.
Hiện có 5 phó phòng bảo vệ chính trị nội bộ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội có 23 phó phòng trên tổng số 8 phòng chuyên môn.
Chúng tôi nghĩ chắc chắn khi mà chúng ta có một cái bộ tiêu chí tiêu chuẩn công khai.
Khi chúng ta có một cái quy trình minh bạch rõ ràng.
Và khi có một cái cách làm thật sự là dân chủ.
Thì sẽ rất ít cơ hội cho những người mà có cái động cơ chạy chức chạy quyền.
Mà chúng tôi nghĩ rằng là cái mấu chốt vấn đề ở đây.
Vẫn là tính công khai, minh bạch.
Công bằng và dân chủ.
Tạo sự đồng thuận cao.
Câu chuyện 44 lãnh đạo trong tổng số 46 biên chế ở Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Là điển hình cho thực trạng lạm phát cấp phó, không chỉ có riêng ở địa phương này.
Và sự nỗ lực giảm số lượng cấp phó của tỉnh Hải Dương.
Cũng cho thấy đây không chỉ là một nhiệm vụ.
mà còn là yêu cầu cấp thiết của các địa phương, cơ quan ban ngành trong cả nước.
Hiện nay cả nước có tới 81.492 lãnh đạo cấp phó.
Cứ 5 cán bộ công chức.
Có một lãnh đạo cấp phó.
Thực tế, số lượng cấp phó càng nhiều.
Sự phân công phân nhiệm trong chế độ công vụ của nền hành chính càng thêm phần phức tạp.
Nghị quyết số 18 của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 đã chỉ rõ.
Ra soát, bổ sung, hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Mối quan hệ công tác giữa các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Khắc phục tình trạng trùng lắp, trồng chéo.
Để một tổ chức, một người có thể đảm nhiệm nhiều việc.
Nhưng một việc chỉ do một tổ chức, một người chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Quy định số lượng biên chế tối thiểu được thành lập tổ chức.
Số lượng lãnh đạo cấp phó tối đa của một tổ chức.
Phù hợp với đặc điểm của từng cấp, từng ngành, từng địa phương.
Các địa phương, cơ quan, ban bộ ngành phải quán triệt rõ phương châm chỉ đạo đó.
Kết hợp với nghị định mới của chính phủ về tiêu chí thành lập phòng và số lượng cấp phó.
Tạo hành lang pháp lý để các cơ quan tổ chức đưa số lượng cấp phó về đúng quy định.